Nhằm xác định biến chủng Omicron.
Bộ Y tế đề nghị tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường, số mắc, diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường theo thời gian, khu vực địa lý, đối tượng cụ thể, v.v.
Trên cơ sở đó chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới, phát hiện sớm các ổ dịch, chùm ca bệnh.
Biến thể mới xuất hiện giữa lúc tình hình dịch tại Hà Nội đang nóng hơn bao giờ hết, với hàng nghìn ca ghi nhận mỗi ngày.
Hơn một tuần qua, ca Covid-19 tại Hà Nội luôn dẫn đầu cả nước, trong khi nhiều người còn thả lỏng như chưa có dịch khiến nhiều chuyên gia lo lắng Hà Nội sẽ vỡ trận.
Vậy Hà Nội đã triển khai giải pháp gì để hạn chế số ca mắc mới và tử vong?
Ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, tình hình dịch trên địa bàn thành phố diễn biến phức tạp, số ca mắc những tuần gần đây có xu hướng tăng cao.
Tuy nhiên, diễn biến tình hình dịch bệnh đã nằm trong kịch bản và phương án đáp ứng của thành phố.
Về nguyên nhân F tăng cao, ông Cương nêu, Hà Nội là đô thị lớn với mật độ dân cư đông.
Việc giao thương đi lại và di biến động của người dân từ Hà Nội đi các tỉnh cũng như từ các tỉnh về Hà Nội rất phức tạp.
Hà Nội cũng là địa phương có nhiều khu công nghiệp, số lượng người nhập cảnh tại Hà Nội trong thời gian qua cũng tăng.
Bên cạnh đó, ngoài việc hệ thống các cơ sở y tế xét nghiệm phát hiện phơi nhiễm.
Người dân cũng có thể tự xét nghiệm bằng test nhanh và thông báo với chính quyền, y tế cơ sở để xác nhận quản lý tại địa bàn.
Ngoài ra vẫn còn tâm lý chủ quan của một số bộ phận người dân, cơ quan, đơn vị.
Đặc biệt, một số người tâm lý cho rằng tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ không mắc bệnh và không lây truyền cho người khác.
Ông Vũ Cao Cương thông tin, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có kế hoạch hạn chế ca mắc covid mười chín.
Đó là đẩy mạnh công tác truyền thông, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, từ thành phố đến xã, phường, thị trấn.
Đặc biệt là ý thức của người dân trong việc thực hiện 5K, không tập trung đông người, hạn chế di chuyển nếu không thực sự cần thiết.
Hà Nội đang đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine, thực hiện tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho người dân trên địa bàn.
Quan tâm tới việc bảo vệ cho người già, người có bệnh lý nền, phụ nữ có thai, người mắc các bệnh hiểm nghèo.
Kể cả trong vấn đề tiêm vaccine hay là trong vấn đề điều trị.
Thành phố đang thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chuyển tuyến kịp thời, hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Hà Nội cũng đẩy mạnh quản lý theo dõi f nhẹ, không triệu chứng tại nhà, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Thành phố cũng đã phân cấp cho các quận huyện thị xã căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp theo hướng dẫn.
Cũng như theo tinh thần nghị quyết 128 và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội mới đây có văn bản gửi các đơn vị triển khai các giải pháp giảm tử vong do Covid-19.
Theo đó, với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định mắc covid mười chín cần được phân loại, đánh giá nguy cơ.
Chuẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Người bệnh đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ.
Các cơ sở khám chữa bệnh sắp xếp luồng di chuyển, khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên.
Để bảo vệ nhóm nguy cơ cao như người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Mỗi cơ sở thu dung điều trị covid mười chín sẵn sàng điều trị 2 tầng để xử trí cấp cứu.
Điều trị người bệnh covid mười chín chuyển độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng nguy kịch yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối.
Đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh chữa bệnh gần nhất.
Sau khi bệnh nhân ổn định, bệnh viện thực hiện khám, phân loại mức độ bệnh.
Đánh giá nguy cơ để phân luồn đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư tiêu hao, trang thiết bị.
Trang phục phòng hộ cá nhân, ra soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ.
Bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Với số ca mắc mới, số ca điều trị và số ca nặng tăng, các chuyên gia khuyến cáo Hà Nội cần có các biện pháp mạnh để làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Trước thực trạng đang bùng phát số ca F tăng cao từng ngày, việc quản lý những ca đang điều trị tại nhà cũng gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi sự hợp tác của cả các đơn vị tại địa phương và chính các f.
Khi người dân tự xét nghiệm COVID-19, nếu có kết quả dương tính, cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập căn cứ tình hình dịch bệnh.
Chức năng nhiệm vụ được giao, tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Tập trung vào công tác xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, khi phát hiện các trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính, cần nhanh chóng khẩn trương.
Thực hiện công tác cách ly điều trị, điều tra khoanh vùng, truy vết, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện tư vấn hỗ trợ cơ quan, đơn vị và người dân trên địa bàn các biện pháp phòng chống dịch.
Tránh tình trạng người dân tự điều trị tại nhà, không theo hướng dẫn của y tế hoặc tự di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tăng cường truyền thông, hướng dẫn người dân.
Đơn vị trên địa bàn chấp hành các quy định phòng chống dịch, đặc biệt khuyến cáo người dân tự xét nghiệm covid mười chín.
Khi có kết quả dương tính cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Thông qua đó giúp cho y tế địa phương phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ, khoanh vùng và dập dịch, đồng thời hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, thông báo số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế, tổng đài 1022 để người dân có thể liên hệ và được cung cấp thông tin kịp thời.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế quận huyện, thị xã căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo các trạm y tế thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Bên cạnh việc liên hệ với nhân viên y tế, thì người dân cũng nên chuẩn bị những loại thuốc không cần kê đơn.
Phòng trường hợp chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới, chưa kịp hỗ trợ.
Gói thuốc này gồm có những loại thuốc nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Phó giáo sư Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Qua thời gian theo dõi và hỗ trợ F tại Hà Nội, các bác sĩ nhận thấy tâm lý của F đều lo lắng.
Mất bình tĩnh khi biết mình là f.
Phó giáo sư Thanh cho rằng hiện nay dịch đã khác giai đoạn trước.
Mọi người được tiêm từ 1 đến 3 mũi vaccine, do vậy diễn biến lâm sàng của COVID-19 sẽ khác với thời kỳ đầu.
Vì vậy, việc hướng dẫn điều trị cũng thay đổi nên người dân cần cập nhật hướng dẫn của giới chuyên môn.
Hiện tại có 3 gói thuốc phân theo nhóm A, B, C, F điều trị tại nhà sẽ được cơ quan y tế phát.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh cho biết người dân cũng có thể tự mua trước gói thuốc A.
Gói thuốc A, đây là gói thuốc điều trị triệu chứng, không cần kê đơn.
Bạn có thể tự chuẩn bị tại nhà khi nhỡ chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới.
Chưa kịp đi mua thì đã có sẵn thuốc ở nhà.
Nhóm thứ nhất gồm thuốc giảm đau, hạ sốt, thường dùng paracetamol.
Một số người dị ứng paracetamol có thể dự trù thuốc hạ sốt khác, liều dùng quy định theo liều đã hướng dẫn.
Nhóm thứ hai là các vitamin để nâng cao sức khỏe cho người bệnh, tăng sức đề kháng miễn dịch để chống lại virus.
Các vitamin được sử dụng nhiều nhất là vitamin nhóm B, D, kẽm.
Người bệnh có thể uống vitamin tổng hợp để cung cấp đầy đủ vitamin và các vi lượng khác.
Người chưa nhiễm covid mười chín cũng có thể uống vitamin.
Nếu người đang điều trị bệnh lý khác có thể chống chỉ định vitamin, sẽ tránh vitamin đó.
Nhóm thứ ba, các nước bù điện giải, gói thuốc Orezon.
Nếu có sốt cao, khát nước và tiêu chảy cần bù điện giải.
Còn nếu không triệu chứng trên thì chỉ cần sử dụng nước lọc, nước hoa quả.
Nhóm thứ tư là nước muối sát trùng mũi họng.
Người bệnh nhẹ ở nhà ít triệu chứng có thể bị ho, hắt hơi, kích ứng đường hô hấp.
Khi đó người bệnh nên rửa mũi họng, ngậm nước muối vào họng, một vài giây sau rửa sạch giúp làm ẩm và làm sạch đường hô hấp.
Người bệnh cũng có thể dùng một số dung dịch rửa mũi họng hàng ngày.
Nhóm thứ năm, một số thuốc khác ví dụ như thuốc ho, thuốc kích thích dạ dày.
Nếu ho kích ứng, người bệnh nên uống siro ho.
Người bị kích ứng dạ dày do lo lắng có thể mua thêm thuốc giảm kích ứng dạ dày tại nhà.
Phó giáo sư Thanh cho biết những thuốc này là thuốc cơ bản, không chỉ riêng người mắc covid mười chín.
Mà chỉ người bị cảm cúm thông thường vẫn có thể dùng.
Đây là túi thuốc cho tủ thuốc gia đình, mọi người có thể chuẩn bị sẵn trong nhà.
Gói thuốc B, gói thuốc này phải có sự chỉ định của bác sĩ, bao gồm thuốc kháng viêm, kháng đông.
Thuốc kháng viêm giúp giảm cơn bão cytokine, giảm bớt hình thành cục máu đông làm tình trạng người bệnh trở nặng.
Người bệnh chỉ sử dụng trong một giai đoạn, thời điểm nào đó, tuyệt đối không tự sử dụng, chỉ định cho mình hay người thân.
Gói thuốc B chống chỉ định cho người bị viêm loét dạ dày, tá tràng, suy gan, suy thận.
Người đang sử dụng biện pháp điều trị dễ gây chảy máu, phụ nữ có thai, cho con bú.
Gói thuốc này gồm hai loại thuốc, nhóm một là Dexamethasone, là thuốc uống vào buổi sáng sau khi ăn.
Và nó có thể gây phù, giữ nước trên bệnh nhân đái tháo đường, làm tăng đường huyết.
Nhóm thuốc thứ hai là thuốc kháng đông, là thuốc Apixaban 2,5 mg và Rivaroxaban 10 mg, sử dụng buổi sáng.
Thuốc này dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Gói thuốc C, hiện nay thuốc kháng virus có một loại đang thử nghiệm.
Ví dụ như khi sử dụng thuốc Monopiravir cần có sự giám sát của bác sĩ.
Sử dụng trong các cơ sở y tế vì thuốc đang trong giai đoạn theo dõi.
Một số người không được sử dụng như cho con bú, viêm gan cấp, viêm tụy cấp, v v.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trước tình hình biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2.
Khi dịch COVID-19 xâm nhập vào Việt Nam qua ca nhập cảnh từ Anh đã cách ly từ đầu.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi tất cả cơ sở y tế công lập.
đề nghị thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong kỳ nghỉ tết dương lịch năm hai nghìn hai mươi
Theo đó, ngành y tế và các lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19 đảm bảo 100% quân số.
Trong các ngày nghỉ lễ để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm công tác phòng chống dịch covid mười chín tại đơn vị.
Xây dựng phương án tuyên truyền, ứng phó với dịch bệnh, không tổ chức liên hoan tất niên.
Gặp mặt đầu xuân, dừng các hoạt động lễ hội, sự kiện tập trung đông người chưa cần thiết.
Phân công trực và đảm bảo cấp cứu 24 trên 24.
Ngoài ra, lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cũng đã đi thăm.
Động viên các y bác sĩ đang làm việc tại một số bệnh viện giả chiến trên địa bàn.
Cùng với tốc độ lây lan và mức độ nguy hiểm.
Thì thời gian ủ bệnh của biến thể Omicron cũng khác so với những chủng khác.
Theo một nghiên cứu mới vừa được CDC Mỹ công bố.
F0 nhiễm COVID-19 có thể ủ bệnh ngắn hơn Delta và chủng gốc.
Người nhiễm Omicron có thể sẽ có triệu chứng, xét nghiệm dương tính.
Và có khả năng lây virus cho người khác chỉ sau 3 ngày.
Ngắn hơn so với mức 4 sáu ngày của Delta và chủng gốc.
Theo nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
CDC Mỹ công bố ngày 28 tháng 12, New York Times đưa tin.
Nghiên cứu được thực hiện đối với cụm dịch Omicron gồm 6 người trong độ tuổi.
Từ 11 đến 48 thuộc cùng hộ gia đình tại bang Nebraska, Mỹ.
Trong đó có một người đàn ông 48 tuổi chưa tiêm chủng gần đây từng đến Nigeria.
Những người này được xác nhận nhiễm Omicron vào ngày 2 tháng 12.
Nhưng họ đã bị nghi mắc covid mười chín.
Từ nhiều ngày trước khi Mỹ xác nhận ca nhiễm chủng mới đầu tiên vào ngày 1 tháng 12.
Chỉ một người trong gia đình này đã tiêm chủng đầy đủ, 5 trên 6 người trong nhà.
Bao gồm người đàn ông trở về từ Nigeria, đều đã mắc COVID-19 vào năm 2020.
Không ai có bệnh nền.
Nghiên cứu cũng cho biết sáu người này có triệu chứng nhẹ.
Cả sáu người đều mô tả mức độ ốm lần này tương đương hoặc nhẹ hơn lần đầu mắc COVID-19.
Năm ca tái nhiễm, bao gồm một ca đã tiêm chủng đầy đủ, có thể là do miễn dịch giảm dần.
Khả năng Omicron vượt qua một phần miễn dịch hoặc cả hai, tác giả nghiên cứu viết.
Hiện tại chưa rõ nguyên nhân khiến các hội chứng lâm sàng nhẹ hơn.
Hoặc gây ra các triệu chứng khác biệt là mức độ miễn dịch hiện có.
Hay là sự thay đổi trong các đặc điểm lâm sàng của Omicron, tác giả viết.
Trước đó, một nghiên cứu ở Na Uy được thực hiện với một ổ dịch Omicron lớn sau tiệc Giáng sinh.
Cũng cho thấy thời gian ủ bệnh của chủng này rơi vào khoảng 3 ngày.
Hiện chưa rõ thời gian bệnh nhân có thể phát tán virus cho người khác sẽ kéo dài trong bao lâu.
Tiếp tục với những tin tức cập nhật tại các điểm nóng trên thế giới.
Bộ Y tế Israel vừa thông báo về người đầu tiên qua đời sau khi nghi nhiễm biến chủng Omicron.
dù đã tiêm chủng đầy đủ và nhận thêm một liều tăng cường.
Dù chưa có xác nhận chính thức đây có phải là nạn nhân tử vong do Omicron hay không.
Nhưng trường hợp này cũng làm nhiều người lo ngại về mức độ nguy hiểm của Omicron.
Ở cả những người đã tiêm đủ 3 mũi.
Nếu được xác nhận, người phụ nữ này sẽ là trường hợp tử vong vì Omicron đầu tiên ở Israel.
Trường hợp tử vong do Omicron báo cáo vào tuần trước.
Sau đó đã được làm rõ là nhiễm biến chủng Delta, Times of Israel đưa tin.
Cùng ngày, Bộ Y tế Israel báo cáo thêm 623 ca nhiễm Omicron trong vòng 24 giờ qua.
Nâng tổng số trường hợp liên quan tới biến chủng mới ở nước này lên 1.700.
Trong số này có hơn 1.000 ca nhập cảnh.
Hiện tại có hai người nhiễm Omicron trong tình trạng nguy kịch.
Trong đó có một người phải thở máy, sáu người khác phải nhập viện.
Nhưng có triệu chứng nhẹ.
Bốn người trong số đó đã tiêm chủng đầy đủ.
Nghiên cứu của các nhà khoa học Nam Phi cho thấy.
Omicron có thể thay thế biến thể Delta khi việc nhiễm biến thể mới giúp sản sinh ra miễn dịch đối với biến thể trước.
Cụ thể, nghiên cứu mới dựa trên một nhóm nhỏ bệnh nhân đã phát hiện ra những người bị nhiễm Omicron.
Đặc biệt là những người đã được tiêm chủng, xuất hiện khả năng miễn dịch tăng cường đối với biến thể Delta.
Phân tích trên có 33 người, cả đã và chưa tiêm phòng bị nhiễm biến thể Omicron ở Nam Phi tham gia.
Theo đó, các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng.
Trung hòa Omicron tăng 14 lần trong 14 ngày sau khi nhập học.
Họ cũng nhận thấy rằng có sự trung hòa tăng 4,4 lần của biến thể Delta.
Các nhà khoa học thực hiện nghiên cứu cho biết.
Sự gia tăng trung hòa biến thể Delta ở những cá nhân bị nhiễm Omicron.
Có thể làm giảm khả năng họ tái nhiễm biến thể delta.
Các kết quả của nghiên cứu cho thấy khả năng Omicron thay thế biến thể Delta.
Do có thể tạo ra khả năng miễn dịch vô hiệu hóa Delta, làm cho khả năng tái nhiễm Delta thấp hơn.
Theo các nhà khoa học.
Tác động của việc này còn phụ thuộc vào việc Omicron có ít gây triệu chứng nặng hơn so với Delta hay không.
Nếu như vậy, tỷ lệ mắc covid mười chín chuyển biến nặng sẽ giảm xuống.
Và sự lây nhiễm sẽ giảm các ảnh hưởng đến cá nhân và xã hội hơn.
Alexi Go, một giáo sư tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Nam Phi cho biết.
Trên Twitter, nếu biến thể Omicron ít gây ra bệnh nặng hơn so với tình hình hiện nay ở Nam Phi.
Thì điều này sẽ giúp xóa sổ Delta.
Một nghiên cứu ở Nam Phi trước đó cho biết.
Nguy cơ nhập viện và trở nặng ở những người bị nhiễm Omicron giảm so với biến thể Delta.
Mặc dù các tác giả cho biết một số điều đó có thể là do khả năng miễn dịch của cộng đồng đã cao lên.
Một tín hiệu cho những nỗ lực phòng dịch tại Trung Quốc.
Các chuyên gia dự đoán tỷ lệ mắc COVID-19 mới ở thành phố Tây An.
Thuộc tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc sẽ có xu hướng giảm sau một tuần.
mặc dù vừa ghi nhận số các kỷ lục vào hôm hai mươi bảy tháng mười hai
Tờ Global Times đưa tin Tây An đã có 175 ca mắc COVID-19 vào ngày 27 tháng 12.
Cao nhất kể từ đợt bùng phát gần nhất hồi đầu tháng 12 và đánh dấu ngày thứ ba liên tiếp.
Thành phố này có hơn 150 ca nhiễm cộng đồng.
Là một đại đô thị lớn có hơn 13 triệu dân, từ nửa đêm ngày 27 tháng 12.
Tây An đã nâng cấp độ phong tỏa lên mức nghiêm ngặt nhất kể từ thời tâm dịch Vũ Hán đầu năm 2020.
Ngoài việc người dân không được phép ra khỏi nhà, thông báo mới nhất nêu rõ không phương tiện nào được phép lưu thông trên đường.
Trừ những xe phục vụ công tác kiểm soát dịch.
Giới chức cảnh sát và y tế sẽ kiểm tra nghiêm ngặt các phương tiện và những trường hợp vi phạm có thể bị bắt giam 10 ngày.
Ông Han Yuxin, chuyên gia y tế về phòng chống dịch bệnh, cho hay việc phát hiện số lượng lớn các trường hợp.
Nhiễm virus SARS-CoV-2 tại Tây An là nhờ kết quả của chiến dịch xét nghiệm đại trà thường xuyên.
Cho thấy nhiều bệnh nhân sống trong những khu vực nguy cơ cao mà trước đây chưa được biết đến.
Chuyên gia Han tin tưởng quyết định phong tỏa chặt chẽ sẽ làm chậm tốc độ lây truyền virus giữa các cộng đồng.
Đồng thời, số ca bệnh mới được phát hiện trong 24 giờ dự kiến có xu hướng giảm sau một tuần.
Ông Han nói thêm rằng kinh nghiệm lâm sàng cho thấy rằng những người nhiễm biến thể Delta có thời gian khởi phát bệnh ngắn hơn.
Với hầu hết bệnh nhân bắt đầu phát tán trong 3 hoặc 4 ngày sau nhiễm.
Đồng thời với việc nhiều trường hợp tiềm ẩn sẽ dễ dàng được phát hiện trong những ngày tiếp theo của xét nghiệm định kỳ.
Sự việc tại thành phố Tây An lần này được cho là biện pháp chống dịch nghiêm ngặt nhất.
Đối với một thành phố lớn có dân số hơn 10 triệu dân kể từ đợt phong tỏa.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập ở Vũ Hán.
Ngày 23 tháng 1 năm 2020, Vũ Hán đóng cửa toàn bộ thành phố trong 76 ngày.
Theo giới chuyên gia, Tây An không cần phong tỏa kéo dài như Vũ Hán do tình hình hiện nay đã khác.
Biện pháp phong tỏa sẽ không được dỡ bỏ đồng bộ mà theo từng giai đoạn tương ứng với nguy cơ thực tế.
Thưa quý vị khán giả, trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron tại Việt Nam,
Diễn biến dịch bệnh tại nước ta sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới.
Mặc dù cuối năm là dịp ai cũng bận rộn với những lễ hội và những cuộc gặp mặt tất niên.
Nhưng trước tình hình như hiện nay, rất mong quý vị khán giả hãy hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.